Chiều muộn một vài nơi ở khu vực phía nam của Tây Nguyên cũng như là toàn bộ khu vực Nam Bộ có thể vẫn xuất hiện mưa rào và dông.
Tuy nhiên thì lượng không nhiều và kết thúc nhanh nên nhìn chung sẽ không gây trở ngại đến các hoạt động dân sinh.
Trên biển trong ngày hôm nay, khu vực có thời tiết xấu sẽ tập trung tại phần phía bắc của Biển Đông.
Cũng như là khu vực Vịnh Bắc Bộ với mưa rào và rông rải rác.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.